Thưa quý vị, những năm gần đây, diện tích trồng khoai tây mới chỉ giao động trong khoảng từ 30.000 đến 35.000 hectare.
Với năng suất bình quân từ 10 đến 11 tấn một hectare so với ước tính ít nhất có khoảng 200.000 hectare đất có thể trồng được.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu do thiếu nguồn củ giống tốt.
Củ giống trồng phổ biến là loại củ giống chất lượng thấp với tỷ lệ nhiễm bệnh virus cao.
Gia sinh lý và độ thuần trùng thấp. Việc nhập các giống đạt tiêu chuẩn chất lượng lại có giá thành rất cao.
Để khắc phục tình trạng trên, Học viện Nông nghiệp đã thực hiện nhân giống khoai tây bằng công nghệ khí canh.
Kết nối công nghệ 4.0 cho hiệu quả và năng suất vượt trội.
Đây là hệ thống nhà khí canh trồng khoai tây có diện tích 2.000 m hai của Viện Sinh học Nông nghiệp, Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Nơi đây trải dài một màu xanh bát ngát hút tầm mắt nhưng lại vắng bóng người.
Khác hẳn so với những cánh đồng khoai tây được trồng theo phương pháp truyền thống.
Dâm bầu cắt ngọn bằng chúng ta cắt ngọn, sau đó chúng ta trồng trên giá thể. Thì cái công nghệ này chúng ta cũng ứng dụng cái công nghệ cắt ngọn, nhưng chúng ta trồng cái công nghệ khí canh này thì hoàn toàn được cây được cung cấp dinh dưỡng tối đa, được điều khiển cái yếu tố các yếu tố khí hậu phù hợp với cây trồng nên là nó có sức sinh trưởng mạnh.
Cái hệ số nhân nó rất cao so với công nghệ ngày xưa.
Giống cây khoai tây ở đây là sản phẩm của đề tài.
Nghiên cứu hoàn thiện và phát triển công nghệ sản xuất củ giống khoai tây chế biến.
Bắt nguồn từ công nghệ nuôi cấy mô kết hợp với công nghệ khí canh.
Công nghệ này cho phép trồng cây không cần đất vì dinh dưỡng được cung cấp bằng cách phun trực tiếp vào.
Cây, môi trường hoàn toàn sạch bệnh, không cần dùng thuốc trừ sâu bệnh.
Chu trình khép kín từ trồng đến thu hoạch.
Ngoài đồng ruộng thì cái môi trường ngoại cảnh nó sẽ tác động rất nhiều đến cái chất lượng giống khoai tây.
Về nhiễm bệnh rồi nhiễm virus rất nhiều sẽ làm cho giống khoai tây thoái hóa và cái năng suất sẽ không cao.
Khi sử dụng cái hệ thống sản xuất công nghệ cao như thế này.
Thì cái cây khoai tây được.
Được cách ly hoàn toàn với môi trường bên ngoài, được cách ly nguồn bệnh.
Được cách ly với tất cả những cái côn trùng gây hại thì làm cho cây khoai tây nó sẽ sạch bệnh và chất lượng giống sẽ đảm bảo.
Bên cạnh đó, nhiều khâu chăm sóc từ khi sinh trưởng đến phát triển mà con người phải làm thủ công đều được tự động hóa hoàn toàn.
Với việc sử dụng màng nano cùng với bộ điều hành cảm biến tự động điều tiết nhiệt độ, độ ẩm và sử dụng năng lượng mặt trời để sản xuất.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, các cán bộ tại Viện Sinh học Nông nghiệp có thể nắm bắt được tình trạng cây trồng.
Độ dinh dưỡng, thậm chí là điều khiển môi trường.
Từ cái khâu phối trộn dinh dưỡng, cái khâu phun tưới dinh dưỡng vào cây, cái khâu mà đèn, ánh sáng đèn đều chụp ai rồi là.
Điều khiển ánh sáng, điều khiển quạt thông gió, tất cả các thứ đều điều khiển tự động.
Thì như vậy là chúng ta đã tiết kiệm được rất nhiều về cái nhân lực trong cái việc mà hệ thống trồng trong nhà trồng trọt.
Công nghệ cao. Và tiếp nối nữa là chúng ta đã tiếp ứng được cái công nghệ điều khiển từ xa.
Thông qua điện thoại thông minh thì các cái thiết bị từ xa đấy nó lại hòa lại cho chúng ta là một cái gì?
Chúng ta đi đâu chúng ta có thể kiểm soát được các cây cối trồng trong nhà được.
Đó là một trong những cái rất là tiện lợi khi chúng ta ứng dụng cái công nghệ mới vào trong sản xuất nông nghiệp.
Với khả năng góp phần giải quyết nhu cầu bức xúc về giống khoai tây tại địa phương.
Công nghệ sản xuất khoai tây giống sạch bệnh này đã thu hút sự quan tâm, đón đợi của nhiều đơn vị nghiên cứu.
Sản xuất trong và ngoài nước như các sở khoa học và công nghệ Lạng Sơn, Thái Bình, Hà Tĩnh và Bộ Khoa học Công nghệ Indonesia.
Hiện các đơn vị này đã được viện chuyển giao công nghệ thành công.
Chúng ta đã đưa cái công nghệ nó từ rất hiện đại và từ các cơ quan trung ương, các cơ quan nghiên cứu về trường đại học đã đưa được xuống các tỉnh.
Và các tỉnh này cũng đã áp dụng được, tất cả các cán bộ cũng thể áp dụng được nhuần nhuyễn cái công nghệ này.
Có nghĩa là gì? Công nghệ này nó hiện đại.
Nhưng thích ứng được rất dễ dàng với các địa phương, các vùng miền trồng khoai tây trọng điểm của cả nước.
Thì đó là một trong những cái phản hồi rất là tốt.
Hiện nay, mỗi năm Việt Nam phải nhập khẩu hàng nghìn tấn giống khoai tây từ các nước như Hà Lan, Đức, Úc với giá xấp xỉ 0,8 đô la Mỹ một kg.
Chưa kể, có tới 70% lượng giống đang sử dụng được nhập nội chủ yếu theo con đường không chính thức, chất lượng không đảm bảo.
Trong khi đó, hệ thống sản xuất trong nước theo hướng của dự án.
Nói trên có thể cho ra đời khoảng 2 triệu củ giống gốc mỗi năm, 150 tấn giống nguyên chủng và 1.000 đến 1.200 tấn giống xác nhận có chất lượng tương đương với nhập nội.
Nhóm nghiên cứu kỳ vọng sẽ nhân rộng kết quả thực hiện dự án vào nhiều vùng sản xuất khoai tây trong cả nước thông qua dự án này.